trong năm hai nghìn hai mươi ba enino đã dẫn đến hạn hán kéo dài tại nhiều khu vực trong vùng rừng amazon
Thưa quý vị, theo dự báo từ nay đến cuối tháng 6, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn từ 0,5 đến 1 độ C so với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa tại khu vực Bắc Bộ cao hơn từ 5 đến 15%, Bắc và Trung Trung Bộ cao hơn từ 20 đến 40%, có nơi cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Các khu vực còn lại phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ. Dự báo từ nay.
Đến hết tháng 5, nắng nóng có cường độ giảm trên phạm vi toàn quốc.
Sang tháng 6 năm 2024, nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng gia tăng trở lại tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Trong thời kỳ dự báo, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có nhiều ngày mưa.
Tại phía Nam, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần nên mưa có khả năng gia tăng hơn ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tình trạng khô hạn ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ vẫn tiếp diễn. Khô hạn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có xu hướng giảm dần.
Mưa rông mạnh kèm theo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh xảy ra, tập trung ở khu vực Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ngoài ra, trên khu vực Bắc Biển Đông có khả năng xuất hiện các nhiễu động nhiệt đới tập trung vào tháng 6 năm 2024.
Chuyên gia cảnh báo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như mưa rông mạnh kèm theo lốc sét, mưa đá có thể ảnh hưởng lớn đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.

Thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.